Chúng tôi chứng kiến lực lượng chức năng tại đây kiểm tra các phương tiện, đặc biệt là những xe 16 chỗ, bịt kính đen. Theo kinh nghiệm nhiều năm thì đây có thể là những xe được cải hoán, ngụy trang để chở hàng lậu.
Chỉ trong ít phút, chúng tôi ghi nhận được 3 xe với 3 kết quả khác nhau.
Xe 16 chỗ này chạy từ cửa khẩu Tân Thanh về.
Xe không có khách, không có hàng.
Chiếc xe tải này có hóa đơn hợp lệ.
Bằng kinh nghiệm, các lực lượng đón lõng xe thứ ba.
Trên xe chỉ chở vài người.
Không gian và diện tích còn lại được chất đầy hàng.
Qua kiểm tra, chủ xe không xuất trình được hóa đơn, chứng tử.
Chị em đi chợ về. Thế có thường xuyên đi lấy?
em là không ạ
Em không ạ.
Mua ở đâu đấy? Mua ở trên chợ Tân Thanh. Chợ.
Sơn Thành.
Cái này mua về để bán này.
Dạ. Mua về bán à?
Người phụ nữ ngồi trên xe ngay lập tức xuống xe và bắt xe khác.
Càng gần Tết Nguyên đán, tình hình vận chuyển, buôn bán hàng lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả càng trở nên nóng bỏng.
Mặc dù các lực lượng chức năng căng mình chống chọi.
Nhưng cũng chỉ giảm bớt được bề nổi.
Ẩn sâu bên trong, các đầu nậu vẫn hoành hành với nhiều thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Và hàng ngày, hàng lậu, hàng giả, gian lận nguồn gốc xuất xứ.
Vẫn được vận chuyển, buôn bán với số lượng lớn ở cả khu vực biên giới và bên trong nội địa.
Hai giờ đêm một ngày cuối tháng 11.
Tham gia cùng đội tuần tra liên ngành hải quan và bộ đội biên phòng.
Cửa khẩu Tân Thanh, Lạng Sơn.
Đường mòn, lối tắt dọc biên giới.
Được xem là tuyến đường chính của các đối tượng buôn lậu từ bên kia biên giới về trong nước.
Tại những điểm như thế này.
Trước đây, các cửu vạn thường mang vác hàng với số lượng lớn.
Lợi dụng sơ hở của các lực lượng chức năng để mang sang.
Thời điểm hiện tại, hiện tượng này cơ bản được hạn chế.
Phần vì những hàng rào đang được xây dọc tuyến biên giới.
Phần vì lực lượng chức năng bám sát địa bàn.
Truy quét các đối tượng mang vác hàng lậu đi theo đường mòn, lối mở biên giới.
Theo thống kê sơ bộ, riêng trạm Dốc Quýt Lạng Sơn từ đầu năm.
Đã phát hiện xử lý gần 200 vụ vi phạm, thu nộp vào ngân sách nhà nước gần 3 tỷ đồng.
Sâu hơn vào nội địa, tại khu vực xã Ninh Hiệp, Gia Lâm, Hà Nội.
Từ đầu năm đã xử lý hơn 300 vụ vi phạm hàng lậu với tổng giá trị hàng tỷ đồng.
Hay mới đây tại Thanh Hóa đã thu giữ 7 tấn quần áo giả nhãn mác, nguồn gốc xuất xứ.
Vậy hàng lậu, hàng giả, hàng nhái, chúng đi vào nội địa bằng cách nào?
và lợi dụng cái thủ tục hải quan điện tử để thực hiện cái việc khai sai về số lượng chủ loạn
Lợi dụng cái thủ tục hải quan điện tử để thực hiện cái việc khai sai về số lượng, chủng loại, rồi thuế suất, rồi mã số, rồi đặc biệt là vấn đề chính sách quản lý hàng hóa.
Như vậy, các đầu nậu, mắt xích tham gia đánh hàng lậu qua biên giới đã sử dụng nhiều chiêu thức.
Thủ đoạn tinh vi, nhất là lợi dụng một số kẽ hở pháp lý để tránh né kiểm tra.
Gây khó khăn cho lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Quá trình đấu tranh gặp phải một số khó khăn như hiện nay.
Khi bắt giữ các lượng hàng hóa về thì các đối tượng nhanh chóng hợp thức các hóa đơn.
Chứng từ ở những khu vực ví dụ như là cửa khẩu là gây khó khăn cho các lực lượng chức năng.
Quyết định số 169/2000 QD BTC ngày 25 tháng 10 năm 2009.
Và quyết định số 131 2002 QĐ-BTC ngày 18 tháng 10 năm 2002 của Bộ Tài chính quy định.
Chế độ kế toán với hộ kinh doanh thì hộ kinh doanh có sử dụng hóa đơn.
Chỉ cần mở sổ nhật ký bán hàng, mua hàng.
Lợi dụng kẽ hở chính sách tài chính để xuất hóa đơn bán hàng mà không cần phải hóa đơn đầu vào.
Nhằm hợp thức hóa hàng nhập lậu.
Tức là hàng hóa được vận chuyển trên các phương tiện thì khi mà các lực lượng chức năng kiểm tra.
Thì cơ bản là xuất trình được hết toàn bộ hóa đơn chứng từ.
Có cái hóa đơn đỏ đấy, hóa đơn bán hàng ấy ạ.
Bây giờ cũng thế và trước đây cũng thế.
Thế thì các cái hóa đơn bán hàng đấy đều được các cái hộ kinh doanh người ta phát hành hóa đơn ra.
Và cái vấn đề là khi mà các lực lượng kiểm tra, kiểm đếm hàng hóa.
Thì báo cáo với anh là không thiếu một cái nào.
Và thậm chí là còn thừa cả các cái mục hàng.
Trên các cái hóa đơn thì ghi rất chung chung.
Thì chẳng ghi rõ là cái gì và khi chúng tôi kiểm tra là 100 cái.
Và trị giá của cái bịch bút bi đấy 1.000 đồng.
Cửa khẩu Cốc Nam.
Mỗi ngày có khoảng từ 500 đến 700 lượt người qua lại.
đối với hàng hóa tiêu dùng thông thường.
Lợi dụng chính sách biên mậu theo quyết định số 254/2006 của Thủ tướng Chính phủ.
Sau đó được thay thế bằng quyết định số 52 2015 của Chính phủ.
Về quản lý hoạt động thương mại biên giới với các nước có chung đường biên.
Theo đó, mỗi một cư dân khu vực biên giới được miễn thuế nhập khẩu.
Với trị giá không quá 2 triệu đồng một hộ và không quá 4 lần một tháng.
Từ chính sách này, các đầu nậu đã thuê người dân đi ngang nhiên bằng đường chính.
Ngạch mang hàng từ bên kia về Việt Nam.
Với đầy đủ thủ tục giấy tờ hợp pháp.
Sau đó họ ung dung vận chuyển sâu vào nội địa.
Cái khó của chi cục hiện nay là cái việc quản lý cái giá khai báo.
Của cái hàng hóa của cái dân biên giới.
Cơ quan hải quan có hệ thống quản lý giá.
Tuy nhiên là cái việc tra cứu và kê khai, hướng dẫn kê khai cho doanh nghiệp.
Sẽ rất mất rất nhiều thời gian bởi vì.
Hàng ngày có khoảng từ 700 đến 1.000 lượt khách xuất nhập cảnh qua lại.
Mà tập trung dồn chủ yếu vào cái thời gian buổi chiều.
Cho nên là nếu mà làm kỹ, làm chặt thì cũng sẽ gây ách tắc khách xuất nhập cảnh.
Theo báo cáo từ Ban chỉ đạo 389 tỉnh Lạng Sơn.
Từ đầu năm 2019 đến tháng mười hai.
Trong số hơn 1.100 vụ vận chuyển hàng lậu trên khâu lưu thông.
Do lực lượng quản lý thị trường, công an phát hiện bắt giữ.
Có đến hơn 50.
Số vụ chủ hàng khai báo là thu gom hàng của bà con cư dân biên giới.
Đây là cách hợp thức hóa hàng lậu của các đối tượng buôn lậu thực hiện trong thời gian qua.
Khi mà thực hiện, chúng tôi cũng thực hiện xác minh đối với các cơ quan thuế.
Về cái vấn đề sử dụng hóa đơn.
Thì hóa đơn của các hộ kinh doanh này là hoàn toàn hợp pháp.
Nhưng mà cái vấn đề là khi chúng tôi quay lại để chúng tôi truy xuất nguồn gốc.
Của cái hàng hóa ấy, thì hàng hóa không chứng minh được nguồn gốc hợp pháp.
Như vậy, sau khi đã hợp thức hóa số hàng lậu bằng hóa đơn.
Nghĩa là đã giảm giá trị thực của mặt hàng, đầu nậu sẽ bán cho người có nhu cầu.
Lúc này, người mua hàng đã có hóa đơn kèm theo.
Nên trong quá trình vận chuyển hàng về xuôi.
Lực lượng chức năng có kiểm tra cũng không thể xử lý, tịch thu số hàng trên.
Vốn là số hàng nhập lậu từ trước đó vì người mua đã có hóa đơn hợp lệ.
Để tìm hiểu về thực tế này, chúng tôi đã có mặt tại chợ Ninh Hiệp.
Nơi được xem là thủ phủ của hàng quần áo vải vóc phía Bắc.
Thưa quý vị, đây là một cái biên lai xử phạt của một đơn vị của quản lý thị trường số 8.
Một đơn vị có ghi rất rõ là một số những cái mặt hàng là vi phạm là về nhập lậu.
Sau khi mà đã có cái quyết định xử phạt này.
Lập tức là cửa hàng đã có những cái đăng ký kinh doanh như thế này.
Có những đăng ký kinh doanh như này.
Và trong cái đăng ký kinh doanh thì có những cái tờ hóa đơn.
thưa quý vị
Đỏ của Cục Thuế Hà Nội.
Ở đây chúng ta nhìn rất chi tiết.
Đó là một trong những cái mà chúng tôi đang rất là thắc mắc.
Đó là những cái quần áo ghi là rất là nhiều cái chủng loại thanh lý.
Số lượng rất lớn và cái đơn giá thì lại rất rẻ.
Một chiếc.
Đồng thời là ở đây là ghi chung chung như vậy.
Thì ở đây có rất nhiều những cái quần áo mà mang những cái nhãn mác của những cái hãng rất là nổi tiếng.
Lực lượng chức năng có làm rõ được các đầu nậu khai khống hóa đơn.
Mua hàng không.
Rõ nguồn gốc thì cũng chỉ xử lý hành chính chủ hàng với mức phạt không đủ sức răn đe.
Theo Nghị định số 185/2013 NDCP và Nghị định số 124/2015 NDCP của Chính phủ.
Sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 185/2013 NDCP ngày 15 tháng 11 năm 2013 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động thương mại, sản xuất.
Buôn bán hàng giả, hàng cấm và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng mà thôi.
Vì trên thực tế, số hàng lậu có giá trị gấp hàng chục.
Thậm chí hàng trăm lần so với mức phạt.
Trong khi đó, theo quy định, lực lượng chức năng không thể tịch thu số hàng đã được hợp thức hóa bằng hóa đơn ở trên.
Như vậy rõ ràng cùng với sự ra quân quyết liệt của các lực lượng chức năng.
Để kiềm chế hơn nữa tình trạng buôn lậu nơi vùng biên.
Tuy nhiên, hàng hóa lậu, giả nhãn mác, giả nguồn gốc xuất xứ vẫn tràn lan trong thị trường nội địa.
Để sớm đẩy lùi thực trạng này, thiết nghĩ các cơ quan chức năng cần nghiên cứu.
Sớm khắc phục những kẽ hở pháp lý đang tồn tại như chính sách về thuế, hóa đơn, mẫu biên.
Nhằm giải quyết những bất cập mà các cơ quan thực thi pháp luật đang gặp phải trong quá trình đấu tranh.
Đồng thời tăng chế tài xử phạt đối với hành vi buôn lậu, gian lận thương mại.
Tăng cường giáo dục, chấn chỉnh đội ngũ cán bộ chuyên trách làm công tác phòng chống buôn lậu và gian lận thương mại.
Kiên quyết đưa ra khỏi ngành những người có hành vi bảo kê, tiếp tay cho buôn lậu.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại.
Chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này, chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vấn đề này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.